Các đại biểu yêu cầu cơ quan soạn thảo luật phải rà soát lại đối tượng được trợ giúp pháp lý, bảo đảm hoạt động trợ giúp pháp lý được thực hiện hiệu quả, đúng đối tượng.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Hôm nay ngày 27 tháng 10, Cơ quan Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Campuchia thay mặt Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Phối hợp với Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia tổ chức lễ khánh thành trùng tu đài tưởng niệm quân tình nguyện Việt Nam.
Trong khuôn viên một công viên lớn ở trung tâm thủ đô Phnom Penh.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Phó Quốc vụ Khanh Bộ Lễ nghi và Tôn giáo.
Kiêm quyền Tổng thư ký Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia.
Ông Nhem Vali nhấn mạnh, công trình đài tưởng niệm này được hoàn thành sau hơn 6 tháng sửa chữa tôn tạo.
Đây là hành động thiết thực, góp phần củng cố và vun đắp mối quan hệ đoàn kết hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Ông Nham Vali bày tỏ cảm ơn Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân Việt Nam.
Đã giúp nhân dân Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng Khmer Đỏ, hồi sinh đất nước Campuchia.
Nếu không có ngày chiến thắng ngày 7 tháng 1 năm 1979 thì Campuchia không có được như ngày hôm nay.
Công trình trùng tu đài tưởng niệm này là hai trong số 17 đài tưởng niệm nằm trong dự án tôn tạo trùng tu.
Các đài tưởng niệm quân tình nguyện Việt Nam ở Campuchia do chính phủ Việt Nam cung cấp kinh phí triển khai.
Qua đi khảo sát ở các tỉnh nên các dự án tôi thấy cả chính quyền, cả nhân dân rất ủng hộ.
Cái việc mà tu bổ, sửa chữa các tượng đài hữu nghị này vì nó là cái biểu tượng của tình hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Nó là chứng nhân của thời kỳ lịch sử khi mà bộ đội tình nguyện Việt Nam đã cùng với bộ đội Campuchia.
Giải phóng đất nước Campuchia thoát khỏi họa diệt chủng.
Nhiều thế hệ người Campuchia cho đến nay vẫn còn ghi nhớ sâu sắc công ơn này.
Và họ muốn rằng là những cái đài tưởng niệm này sẽ là nơi.
Nhắc nhở các thế hệ mai sau đừng quên những đau thương, mất mát trong quá khứ.
Và đừng quên rằng phải tiếp tục vun đắp tình hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Còn tại Pháp, tại trụ sở đoàn luật sư Paris đã diễn ra hội thảo Môi trường pháp lý mới.
Và những ưu tiên của Việt Nam trong những năm tới.
Tham dự hội thảo có ông Nguyễn Ngọc Sơn, Đại sứ đặc mệnh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại Pháp.
Bà Dominique Attias, Phó đoàn luật sư Paris.
Catherine Degoster, chủ tịch nhóm hữu nghị, nghị sĩ của tỉnh Maine-et-Loire.
Và đông đảo giới luật gia, học giả, các bạn Pháp tham dự.
Phát biểu tại hội thảo, Đại sứ Nguyễn Ngọc Sơn đã hoan nghênh đoàn luật sư Paris đã tổ chức cuộc hội thảo này.
Diễn ra trong bối cảnh Việt Nam và Liên minh châu Âu Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
EVFTA và quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam và Pháp ngày càng phát triển năng động.
Các ý kiến tại hội thảo đều đánh giá trong thời gian qua.
Việc Việt Nam xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa có tiến bộ trên cả ba lĩnh vực lập pháp, hành pháp và tư pháp.
Những thành tiệu trong việc hoàn thiện hệ thống pháp luật trong thời gian qua đã tạo ra tiền đề hết sức quan trọng.
Thể hiện được những ý tưởng lập pháp rất nhân văn và dân chủ, giúp Việt Nam ổn định phát triển.
Các tham luận được đánh giá cao với chủ đề Luật sư trong bối cảnh pháp lý mới và nền kinh tế Việt Nam.
Những quy định và cơ hội cho đầu tư nước ngoài tại Việt Nam, một tầm nhìn dài hạn. Đóng.
Góp của cộng đồng người Việt về chuyên môn pháp lý, khoa học, kinh tế và tài chính trong việc phát triển đất nước.
Sức hấp dẫn của Pháp dành cho sinh viên và các nhà nghiên cứu Việt Nam.
Việt Nam, một ví dụ năng động của quan hệ đối tác địa phương ở nước ngoài.
Đã ảnh hưởng lớn tới tâm lý người tiêu dùng và cả người sản xuất, phân phối nước mắm.
Dù tới thời điểm này, Bộ Y tế đã khẳng định.
Các mẫu nước mắm được kiểm nghiệm đều an toàn, nhưng những tác hại do thông tin Vinatax công bố là không nhỏ.
Từ đó thì dư luận đặt ra câu hỏi Vinatax có chức năng quyền hạn như thế nào trong việc công bố loại thông tin này?
Và họ sẽ phải chịu trách nhiệm như thế nào nếu những thông tin đó không đúng và gây hậu quả nghiêm trọng cho xã hội?
Hàng triệu người tiêu dùng hoang mang.
Hàng ngàn hộ sản xuất nước mắm truyền thống trên suốt dọc bờ biển Việt Nam sụt giảm doanh số.
Đó là những hậu quả của.
Việc Hiệp hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Vinastat công bố thông tin sai lệch về hàm lượng arsen trong nước mắm hôm 17 tháng 10 vừa qua.
Tới nay, với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng và truyền thông, nước mắm truyền thống đã được minh oan, tâm lý người dân cũng đã ổn định trở lại.
Tuy nhiên, từ cả phía người bán, người mua lẫn chuyên gia độc lập đều cho rằng Vinastas cần phải chịu trách nhiệm về thông tin do hội này công bố.
Về cái thông tin mà Vinasat đưa ra vừa qua nó chưa đầy đủ và chưa thực chính xác.
Không chỉ gây hoang mang trong dư luận đối với những người tiêu dùng mà nó còn làm ảnh hưởng đến ngành sản xuất nước mắm truyền thống.
Anh công bố như thế hàng trăm mẫu nước mắm nhiễm asen mà nó asen hữu cơ.
Mà tôi thấy Tổng thư ký còn tuyên bố là về sau hôm sau ông ấy cải chính là tất cả nói chung đều an toàn.
Như thế là quá muộn.
Theo các luật sư, Vinastas có chức năng quyền hạn công bố thông tin cảnh báo người tiêu dùng. Nhưng bên cạnh đó.
Pháp luật cũng quy định rõ, hội này phải chịu trách nhiệm về những thông tin mà họ đưa ra.
Theo quy định tại điểm D khoản 1 điều 28 Luật Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng năm.
Thì các cái tổ chức xã hội mà tham gia cái việc bảo vệ người tiêu dùng thì được thực hiện nhiều cái nhiệm vụ.
Trong đó ở cái điểm D nó có quy định là được độc lập khảo sát, thử nghiệm, công bố kết quả khảo sát, thử nghiệm chất lượng hàng hóa.
Dịch vụ do mình thực hiện và thông tin cảnh báo cho người tiêu dùng về cái hàng hóa dịch vụ đó.
Và đặc biệt là cái điểm D này.
Họ còn quy định là cái tổ chức này phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về việc thông tin và cảnh báo của mình.
Hiện nay pháp luật Việt Nam chưa có quy định về việc xem xét trách nhiệm của một pháp nhân.
Thế tuy nhiên là đối với cá nhân những người ở Vinatas tham gia vào cái việc chỉ đạo, khảo sát, công bố cái kết quả xét nghiệm hàm lượng arsen trong nước mắm truyền thống ấy.
Thì là sẽ bị xem xét trách nhiệm.
Tùy theo cái mức độ vi phạm, họ có thể bị xem xét trách nhiệm hành chính.
Hoặc là bị xem xét về trách nhiệm.
Mới đây nhất, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu thành lập đoàn kiểm tra liên ngành Bộ Công Thương, Bộ Nội vụ, Bộ Khoa học Công nghệ, Bộ Y tế, Bộ Công an, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Làm rõ tính chất, cơ sở pháp lý tiến hành hoạt động khảo sát, công bố kết quả khảo sát việc 67% mẫu nước mắm truyền thống chứa arsen của Vinastas.
Trong khi đó, Bộ Nội vụ cũng đang xem xét đình chỉ hoạt động của hội này để phục vụ công tác thanh kiểm tra.

Đạt được tại Bỉ đều sẽ vẫn phải được 27 nước thành viên khác trong EU nhất trí trước khi ký kết CETA. Diễn biến mới này có thể giúp CETA vượt qua trở ngại cuối cùng là Bỉ, trong bối cảnh hội nghị thượng đỉnh EU-Canada dự kiến ngày 27 tháng 10 tại Bruxelles, trong đó có nội dung ký kết CETA, có thể bị hoãn vô thời hạn. Trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã tuyên bố để ngỏ ý định tổ chức một cuộc diễn tập giữa lực lượng quốc phòng.
Tổng thống Duterte nêu rõ tập trận chung với Nhật Bản nói chung không phải là vấn đề. Bên cạnh đó.
Tổng thống Duterte cũng cảm ơn Nhật Bản vì đã cung cấp tàu cho Philippines giúp nước này tiến hành tuần tra tại các vùng biển và nêu rõ các tàu tuần tra của Nhật Bản có thể tham gia tuần tra tại Biển Đông, ngoài khơi lãnh hải Philippines.
Trước đó, Tổng thống Duterte và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã nhất trí về tầm quan trọng của việc giải quyết tranh chấp trên biển một cách hòa bình.
Cuộc gặp giữa Nhật Hoàng Akihito và Tổng thống Duterte đã bị hủy do hoàng thân Mikasa từ trần.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe có cơ hội để cầm quyền đến năm 2021 và trở thành nhà lãnh đạo có nhiệm kỳ dài nhất tại quốc gia này khi Đảng Tự do Dân Chủ cầm quyền tại Nhật Bản đang cân nhắc khả năng nâng giới hạn lên 3 nhiệm kỳ cho một chủ tịch đảng.
Đảng Tự do Dân chủ NDP cầm quyền tại Nhật Bản giới hạn một chủ tịch đảng chỉ có tối đa hai nhiệm kỳ 3 năm liên tiếp.
Tuy nhiên, NDP đang cân nhắc nâng giới hạn lên 3 nhiệm kỳ và sẽ đưa vấn đề này ra thảo luận vào Đại hội Đảng tháng.
Nếu ông Shinzo Abe tái đắc cử vị trí chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự Do và LDP vẫn cầm quyền, ông có thể tiếp tục là thủ tướng Nhật Bản.
Cho đến tháng 9 năm 2021, tính cả nhiệm kỳ năm 2006 đến 2007, ông Abe sẽ trở thành lãnh đạo cầm quyền lâu nhất tại Nhật Bản.
Giới phân tích cho rằng nếu NDP thay đổi nguyên tắc cũng tạo cơ hội cho ông Abe đạt được những mục tiêu gây tranh cãi như diễn giải lại hiến pháp.
Mở rộng vai trò quân sự của Nhật Bản.
Bộ Phát triển Kinh tế Nga vừa quyết định sẽ đưa thuế xuất khẩu sản phẩm cá của nước này về 0% trong vòng 2 năm tới.
Theo Bộ Phát triển Kinh tế Nga, việc đưa thuế suất về 0% đối với khoảng 150 mã nhập khẩu sản phẩm cá nhằm tăng hàng nhập khẩu trên thị trường trong nước.
Và đáp ứng nhu cầu đối với sản phẩm cá, đúng theo lộ trình thực hiện quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới.
Mà Nga là thành viên.
Từ tháng 12 năm 2011, từ năm 2012, thuế xuất khẩu đối với cá đông lạnh và sản phẩm giáp xác, chế biến hoặc đóng hộp đã giảm từ 5% xuống 0%.
Sản phẩm giáp xác giảm từ 1% xuống.
Theo số liệu của cơ quan quản lý nghề cá Nga, xuất khẩu sản phẩm cá trong thời gian từ tháng 1 đến tháng 7 năm nay đã giảm 9,1% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt 980.200 tấn.
Nhập khẩu đạt 271.600 tấn, giảm 12%.
những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị xin kính chào và hẹn gặp lại